Tại xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, nhà máy điện năng lượng mặt trời Tuy Phong do công ty trách nhiệm hữu hạn Power Plus Việt Nam làm chủ đầu tư đã chính thức được khởi công xây dựng với sự tham dự của đại diện lãnh đạo tỉnh cùng các sở ngành địa phương trong tỉnh và các đối tác.
Nhà máy điện năng lượng mặt trời Tuy Phong là dự án điện năng lượng mặt trời đầu tiên được triển khai xây dựng trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Nhà máy có công suất 30 MW với tổng mức đầu tư hơn 1 tỷ đồng, được xây dựng trên diện tích gần 50 ha tại xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Theo thiết kế, sau khi hoàn thành và đưa vào khai thác, nhà máy sẽ cung cấp sản lượng điện là 63 triệu kwh một năm, góp phần phát triển công nghiệp năng lượng.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế của tỉnh, giải quyết việc làm, cải thiện đời sống của nhân dân trong vùng.
Dự kiến, nhà máy sẽ hoàn thành lắp đặt sau 6 tháng và đóng điện vào tháng 6 năm 2019.